Dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 25.700 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong 9 ngày nghỉ, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 1.600 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Chiếm 6,6 tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã trực tiếp.
Và phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự.
Hai đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy pháo nổ giao cho cơ quan điều tra xử lý.